Nếu luật quản lý sử dụng tài sản công được thông qua tại kỳ họp Quốc hội lần này.
Bộ Tài chính kỳ vọng sẽ bịt được nhiều lỗ hổng trong mua sắm, quản lý, sử dụng tài sản công hiện nay.
Qua đó ngăn chặn thất thoát lãng phí, tham nhũng và khai thác được hết nguồn lực tài sản công cho phát triển đất nước.
Đất công cho thuê với mục đích kinh doanh.
Địa phương xây dựng công trình với chi phí nghìn tỷ nhưng bỏ phí sau thời gian sử dụng vài năm.
Còn lãnh đạo thì sử dụng xe công vào việc riêng.
Thất thoát và lãng phí đã gây thất thoát không nhỏ cho ngân sách nhà nước.

Đấy, tạo ra một cái tình trạng sử dụng tài sản một cách hết sức là hỗn loạn. Một trong các nguyên nhân được chỉ ra là quản lý hiện hành còn nhiều lỗ hổng, do vậy cũng không xác định.
Từng cái loại tài sản nó là bao nhiêu, giá trị nó là bao nhiêu. Để quản lý sử dụng tài sản công hiệu quả, phải đồng bộ các giải pháp mà đầu tiên phải hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Khi luật quản lý sử dụng tài sản công được Quốc hội thông qua, mục tiêu phải xác lập được chủ quản lý hoặc chủ sử dụng đối với từng tài sản một.
Có nghĩa là phải có người chịu trách nhiệm chính đối với mỗi tài sản thì mới quy được trách nhiệm và xử lý.